Sau khi xin ý kiến chỉ đạo của cấp trên, đồng chí Giám đốc Công an tỉnh đã lệnh cho các lực lượng chức năng, cảnh sát cơ động, trật tự và các đơn vị nghiệp vụ khác triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, bắt giữ các đối tượng, giải tán đám đông, ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Phần thực binh giải cứu con tin cũng là một nội dung quan trọng với tình huống đưa ra là các đối tượng khủng bố bị lực lượng chức năng đánh chặn đã chạy vào một công ty, sau đó dùng vũ lực khống chế các con tin tại đây và đòi tiền.